Còn vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua, mùng 4 tháng 5, một thanh niên có biểu hiện ngáo đá xông vào cửa hàng trên đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc phường 2 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, dùng dao tự kề vào cổ đòi tự tử.
Bước đầu xác định đối tượng tên là Nhí, khi xông vào cửa hàng trong tình trạng ngáo đá, Nhí liên tục nói với nhân viên rằng có người đang đuổi theo giết mình.
Hai nhân viên đã trốn thoát ra ngoài an toàn và trình báo với lực lượng công an.
Khoảng 10 phút sau, công an có mặt tại hiện trường và vận động người thân bạn bè đến khuyên nhủ đối tượng.
Quá trình khuyên giải kéo dài và gặp nhiều khó khăn vì Nhí dùng dao tự kề vào cổ và lực lượng công an đã ập vào khống chế thành công, bắt giữ đối tượng.